Tại huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, mưa lớn kéo dài đã khiến cho tuyến tỉnh lộ 421B đoạn qua xã Cấn Hữu bị ngập sâu trong nước.
Cả đoạn đường dài gần 500 mét bỗng trở thành địa điểm thu hút người dân đến lội nước và chụp ảnh.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang đứng trên con đường tỉnh lộ 421B đoạn đi qua thị trấn Quốc Oai.
Đây được coi là con đường huyết mạch nối liền thị trấn Quốc Oai với huyện Xuân Mai.
Tuy nhiên thì sau một tuần mưa bão thì hiện nay thì con đường vẫn đang ngập rất sâu, có những nơi lên tới 70 cm, gây ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Biển nước mênh mông, giao thông hoàn toàn bị tê liệt.
Cả đoạn đường tỉnh lộ 421B, đoạn đi qua xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội, hoàn toàn bị ngập sâu.
Điều đáng nói là mặc dù đã gần một tuần kể từ khi cơn bão đi qua, nơi này lại biến thành sông.
Khu vực đồng ruộng xung quanh bị ngập, nước tràn đường, những chỗ ngập sâu nhất dọc tuyến đường này.
Khoảng 70 cm, khiến cho không ai có thể đi qua.
Người dân chỉ có thể đứng lại ở đầu đường để chụp ảnh lội nước.
Nói chung ngập từ đây nó khó khăn cái việc đi lại, có nghĩa là người dân đi lại hai đường này thì lại phải đi vòng một quãng đường rất xa.
Đi vòng qua các xã đi nó mất thời gian có độ 30 phút bình thường so với bình thường.
Khó khăn cho người dân đi lại với cả nói chung là các kiểu vận chuyển hàng hóa của.
Người dân đi lại rất là không thuận tiện.
Rất là nguy hiểm luôn, tại vì không đủ an toàn, nó nhiều là có người dân còn đưa trẻ nhỏ ra nhưng mà không đủ an toàn.
Được biết, đoạn đường tỉnh lộ này được coi là tuyến đường huyết mạch nối từ thị trấn Quốc Oai sang Xuân Mai.
Tuy nhiên hiện tại, vì đường ngập còn quá sâu, lực lượng chức năng đã có mặt để dựng biển cảnh báo.
Và chỉ dẫn đường đi cho các phương tiện giao thông qua lại, di chuyển sang một lộ trình khác.
Với tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, dự báo.
Khu vực này còn tiếp tục ngập lụt trong nhiều ngày nữa.